Với đặc thù nhà xưởng sản xuất, nguyên liệu may mặc và sản phẩm tồn chứa lớn, khi cháy nổ xảy ra, đám cháy sẽ nhanh chóng lan ra khu vực lân cận cùng lượng khói khí độc có thể khiến nạn nhân thương vong.
Theo tình huống giả định, ngay khi cháy xảy ra, lực lượng cơ sở đã nỗ lực chữa cháy, hướng dẫn công nhân thoát nạn và báo cháy với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhận tin báo, các đơn vị huy động phương tiện, hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, bảo đảm nhanh chóng, hiệu quả và an toàn.
Thông qua diễn tập, những kinh nghiệm trong công tác nghiệp vụ đã được rút ra, đồng thời kiểm tra tình trạng hoạt động của hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Phát hiện những thiếu sót, kịp thời đề ra biện pháp khắc phục, đánh giá sát và đúng khả năng hiệp đồng phối hợp giữa các lực lượng chức năng.
Trong công tác chỉ huy, điều hành, tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và bảo đảm an ninh trật tự.
Tuy nhiên, từ trước đến nay thì việc tham quan của du khách tại bán đảo Sơn Trà là hoàn toàn tự do. Chính vì việc thiếu quản lý đã dẫn đến nhiều vấn đề bất cập.
Trước tình hình đó, thì vào ngày 15 tháng 11 tới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ thí điểm quản lý người dân và du khách tham quan bán đảo Sơn Trà.
Bằng cách cấp thẻ và giới hạn loại phương tiện cũng như khung giờ tham quan.
Theo đó, hoạt động du lịch dã ngoại cho du khách giới hạn trong khung giờ từ 7 giờ 30 đến 19 giờ hàng ngày.
Tất cả ai lên xuống bán đảo Sơn Trà đều được cấp phát thẻ qua trạm gác.
Trong đó, thẻ vàng có thời hạn dài ngày được cấp cho các hộ dân có hoạt động trồng rừng, nhiếp ảnh gia, nghiên cứu sinh, nghiên cứu khoa học.
Đối với khách du lịch sẽ được phát thẻ xanh ngắn hạn.
Sử dụng và gửi trả lại cho nhân viên kiểm soát trong ngày.
Về mặt lưu thông, chỉ cho phương tiện di chuyển từ một chiều theo hướng từ đỉnh bàn cờ Bãi Bắc khi đổ dốc từ đỉnh bàn cờ.
Cấm xe tay ga và xe ô tô trên 24 chỗ ngồi lên xuống bán đảo.
Với những du khách đi bằng phương tiện này sẽ có xe trung chuyển phục vụ.
Mục đích là nhằm trước mắt là hạn chế tai nạn giao thông.
Sau đó là kiểm soát được lượng khách đến với bán đảo Sơn Trà nhằm để đảm bảo an toàn về an ninh quốc phòng, phòng cháy, chống cháy rừng và sau cùng là tạo một cái phương tiện di chuyển mới, một tiện ích mới cho người dân và du khách khi tham quan bán đảo Sơn Trà bằng xe trung chuyển.
Là một điểm đến thú vị, nhưng thời gian qua, hoạt động tham quan du lịch tại bán đảo Sơn Trà tồn tại nhiều bất cập.
Nhiều vụ tai nạn thương vong chủ yếu tập trung vào xe tay ga và do chủ phương tiện tự gây ra khi di chuyển trên địa.
mặt khác đây là nơi sử dụng và gửi trả lại cho nhân viên kiểm soát từ một chiều theo hướng từ đỉnh bàn cờ bãi bắc
Sinh sống của nhiều loài sinh vật quý hiếm như voọc chà vá chân nâu.
Tuy nhiên, hoạt động khách du lịch lại không có sự kiểm soát.
Bởi vậy, quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố nhằm quản lý người dân và du khách tham quan bán đảo Sơn Trà là cần thiết.
Đó là một cái quyết định đúng và kịp thời của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng nhằm mục đích là đảm bảo an toàn cho du khách tham quan.
Thứ hai là kiểm soát được người lên và người xuống.
Thứ ba nữa là đảm bảo được tình hình an ninh hoặc là cũng như những cái tình hình khác.
Tuy nhiên, về quy định giờ tham quan tại Sơn Trà từ 7 giờ 30 đến 19 giờ, không ít ý kiến cho rằng cần được điều chỉnh.
Đặc biệt là du khách quốc tế mà họ muốn đi xem, tham quan các loài động vật hoang dã như là voọc hay là các loài chim hoang dã.
Thì cái việc mà quy định cấm từ 7 giờ 30 nó sẽ hơi khó cho du khách.
Vì thường thường là các du khách đó, thường thường các nhóm du khách này họ muốn đi sớm hơn.
ví dụ như họ muốn đi thường thường họ sẽ đi từ khoảng sáu h đến sáu h ba mươi
6:30.
Để họ xem được nhiều loài động vật hơn.
Ở Sơn Trà là cái hướng Sơn Trà mà cái hướng ở phía phía đông của Sơn Trà thì thường thường là đón đón nắng rất sớm.
Cho nên thường thường sau từ 7 giờ 30 trở đi cho tới 10 tới trưa thì sẽ không xem được cái gì hết.
Việc thí điểm các biện pháp quản lý bán đảo Sơn Trà sẽ được triển khai trong vòng 3 tháng.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho biết sẽ tập hợp các ý kiến, đánh giá hiệu quả.
Và những vướng mắc trong quá trình thực hiện để tìm ra mô hình quản lý thích hợp nhất cho bán đảo Sơn Trà.
Tạo vỏ bọc giàu có để lấy niềm tin, sau đó dụ dỗ nạn nhân cùng tham gia vào đường dây thầu lô đề.
Rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là thủ đoạn của ba đối tượng cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự ba đối tượng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Ngày 4 tháng 11 năm 2019, tại nhà của một người dân thuộc ấp Hiệp Định, xã Hiệp Tân, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hiền đang thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền 32.550.000 đồng của một nữ nhân viên bảo hiểm.
Bước đầu Hiền khai nhận để tạo mối quan hệ thân quen, Hiền đã gọi nữ nhân viên bảo hiểm đến nhà để mua bảo hiểm cho con.
Tại đây, Hiền đã giới thiệu bản thân là người có tiền và đang làm thầu đề, rồi rủ nữ nhân viên bảo hiểm trên cùng hùn vốn làm thầu đề.
Sau khi được nữ nhân viên bảo hiểm đồng ý hùn vốn thầu đề, Hiền đã làm giả kết quả trúng thưởng của các con bạc tham gia.
Để chiếm đoạt trên 80 triệu đồng của nạn nhân.
Khi đang nhận số tiền trên 30 triệu đồng thì Hiền đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Và với phương thức thủ đoạn như trên, từ năm 2018 đến khi bị bắt, Hiền cùng với đồng bọn là Nguyễn Thị Thùy Trang và Huỳnh Hữu Hiếu.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 20 người với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh thông báo ai là nạn nhân của các đối tượng trên.
Xin liên hệ theo số điện thoại trực ban cảnh sát hình sự 0276 3822 001 để được xử lý.
Gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng gồm Võ Văn Tánh sinh năm 1998, Nguyễn Văn Tèo sinh năm 1999.
và nguyễn thái dương sinh năm hai nghìn chín
2001, cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 7 năm 2019, trong lúc nhậu tại một quán thuộc ấp Thị.
Hai, thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, nhóm của Võ Văn Tánh, Nguyễn Văn Tèo, Võ Văn Sang và Lê Trung Thành.
Xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Huỳnh Triểu Giả, Nguyễn Thái Dương, Nguyễn Văn Luân, Nguyễn Văn Dũ dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hai bên xô xát, Giả lấy được một ống tuyếp sắt dài khoảng 1 mét ở gần đó, đánh trúng đầu Sang khiến Sang bất tỉnh.
Và được mọi người đưa đi cấp cứu. Do vết thương nặng nên Sang được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều trị.
Sau khi sự việc xảy ra, Giả đã đến cơ quan công an đầu thú và bị khởi tố điều tra về hành vi giết người.
Riêng đối tượng Dũ và Luân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ án hai nhóm giang hồ thanh toán nhau kinh hoàng tại địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong.
Vào chiều qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã chính thức cung cấp thông tin về vụ việc này.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm, ngay sau khi xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến Mai Văn Quân.
Sinh năm 1954, một đối tượng giang hồ cộng cán tại Thủ Đức tử vong. Lực lượng công an đã khẩn trương vào cuộc.
Phối hợp với cơ quan an ninh hàng không và các đơn vị liên quan ngăn chặn đường tẩu thoát của các đối tượng liên quan.
Hiện tại công an đang hoàn tất hồ sơ khởi tố 4 đối tượng về hành vi che giấu tội phạm và hai đối tượng về tội giết người.
Kẻ chủ mưu cũng đã bị bắt giữ.
Nguyễn Anh Trung này thì cho rằng là bên Võ Thùy Linh này là nợ là 40 tỷ, còn Võ Thùy Linh thì lại cho rằng là bên của Nguyễn Anh Trung này là nợ 35 tỷ. Thế cho nên hai bên là cứ sau khi Facebook xong thì chửi nhau xong thì nó bắt đầu đi tìm người để đứng ra dàn xếp. Nguyễn Anh Trung này mới gọi cho Mai Văn Quân, tức là Quân Khủng đó, đến để giải quyết đối tượng Võ Thùy Linh.
cho đến hai bên sau khi facebook xong chửi nhau xong đi tìm người để đứng giảm xếp

Thế này mà chúng ta mà làm chậm thì nó ảnh hưởng đến tâm lý của bà con.
Xã hội, các đồng chí đã rất là kịp thời, cũng là rất là mưu trí, cũng rất là bản lãnh.
Kịp thời là ngay trong đêm rồi làm liên tục, coi như đã phá được án.
Tại buổi công bố thông tin, đồng chí Lê Thanh Liêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt lãnh đạo thành phố biểu dương thành tích của phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Công an quận Thủ Đức và an ninh hàng không, đồng thời trao thư khen và thưởng nóng cho các đơn vị tham gia trong vụ án.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba em học sinh tử vong vừa xảy ra trên địa bàn Gia Rai, tỉnh Gia Lai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yagrai đang khẩn trương điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn này.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 7 tháng 11 năm 2019, em Bùi Tuyết, 12 tuổi, trú xã Gia Pích, huyện Gia Rai.
Điều khiển xe máy trên đường đã va chạm với xe máy đang đi ngược chiều.
Do Rơ Châm Tài.
Tuổi điều khiển chở Rơ Châm Khiên, 13 tuổi, cùng chú xã Yapek, huyện Yagrai.
Hậu quả, cú tông mạnh đã làm cho em Tuyết, Tài chết tại chỗ, Khiên chết tại bệnh viện.
Hai phương tiện vỡ nát, biến dạng.
Được biết ba em hiện đang là học sinh theo học tại các trường trên địa bàn huyện Iagrai.
Trong sáng ngày 8 tháng 11, Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai, Ban An toàn giao thông huyện Iagrai.
Đã tới nhà thăm hỏi, động viên người thân các nạn nhân trong vụ tai nạn nghiêm trọng trên.
Được biết trước đó vào ngày 6 tháng 11, trên địa bàn huyện Iagrai cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Tại thôn 4, xã Gia Tô.
Hậu quả làm em Lê Phi Vũ, 16 tuổi, thôn 2 xã Yato tử vong.
Từ năm 2007 đến nay, thủ đô.
Đã dành kinh phí hàng trăm tỷ đồng để triển khai xây dựng hàng chục cầu vượt dành cho người đi bộ.
Tuy nhiên, rất nhiều cây cầu thời gian sử dụng chưa được bao lâu thì đã không phát huy được tác dụng.
Lý do được đưa ra không chỉ nằm ở ý thức tùy tiện của người dân khi tham gia giao thông.
Họ chưa có thói quen đi cầu vượt, mà bên cạnh đó còn xuất phát từ chính sự bất hợp lý trong thiết kế và xây dựng.
Thế nên dù biết là rất nguy hiểm nhưng tại rất nhiều điểm có cầu vượt thì người đi bộ vẫn thản nhiên băng qua đường.
Vâng thưa quý vị, dù câu chuyện lãng phí trong xây dựng cầu đi bộ đã và đang được nhìn thấy rõ.
Thế nhưng mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lại ban hành liên tiếp 4 quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư xây dựng 4 cây cầu vượt trên địa bàn quận Thanh Xuân và Long Biên.
Bằng kết cấu thép lắp ghép để đảm bảo an toàn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi cho người đi bộ thì đang tiếp tục dấy lên lo ngại về tính khả thi vốn đã thất bại.
Ghi nhận sau đây của phóng viên Câu chuyện giao thông.

người ta vẫn đi coi là đường ở dưới này người ta đi sang chứ mình cũng không cấm được nổi người ta
tuổi già người ta đi có những người già người ta đi leo lên cầu người ta ngại
Những cây cầu vắng bóng người qua lại, không đáp ứng nhu cầu sử dụng lại còn xuống cấp và nhếch nhác.
Không gian xung quanh cầu chật hẹp, lối lên cầu dốc gây khó khăn cho người đi bộ, nhất là người cao tuổi.
Ngoài ra, tính kết nối của các cây cầu đang tồn tại ở Hà Nội lại chưa kết nối đồng bộ với phương tiện giao thông công cộng.
Khiến người dân không mặn mà sử dụng.
Hàng trăm tỷ đồng được đầu tư nhằm đem lại sự thuận tiện, đảm bảo an toàn giao thông, nhưng không đem lại hiệu quả. Về phía người dân thì cũng thấy rằng là cứ tiện đâu đi đấy. Thế và cái thói quen đi lại lung tung.
Chúng ta chưa có thói quen đi bộ theo một cái luồng theo tuyến nhất định. Trước việc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành liên tiếp 4 quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư xây dựng 4 cây cầu vượt trên địa bàn quận Thanh Xuân và Long Biên bằng kết cấu thép lắp ghép.
Theo các chuyên gia quy hoạch và phát triển đô thị, việc xây dựng cầu vượt bộ hành là cần thiết nhưng cần được nghiên cứu kỹ càng.
Vị trí phải phù hợp, tránh lặp lại vết xe đổ để thu hút người dân sử dụng.
Chứ xây xong rồi để làm cảnh thì gây ra sự lãng phí.
Cái cầu vượt hình thức như thế nào để nó tham gia vào cảnh quan ở đây thì đang là một vấn đề phải quan tâm hơn nữa.
Vị trí lựa chọn những cái cầu vượt thành như thế nào để cho nó đảm bảo thuận tiện và an toàn giao thông.
Thì đây là hai yếu tố chúng ta phải chú trọng để có cái giải quyết đồng bộ, đặc biệt là ý thức của người dân.
Như ở Thái Lan chẳng hạn thì trên đường Sukhumvit cầu đi bộ là tương đối gần như cách một vài ngã tư là có ngay rồi.
Thì người ta đỡ phải đi bộ.
Nhưng mà chúng ta thì thỉnh thoảng mới có một cái cầu đi bộ, cho nên người dân ta lười là đúng rồi.
Nhưng mà đứng về mặt lâu dài thì vẫn phải là phát triển cầu đi bộ thôi.
Nhưng mà chúng ta phát triển hơn và để nâng cao ý thức người dân hơn.
Công trình phục vụ dân sinh là rất quan trọng và cần thiết.
Song để nâng cao hiệu quả xã hội phụ thuộc vào tầm nhìn của các nhà quy hoạch.
Bởi quy hoạch hiệu quả sẽ tác động rất lớn đến khâu triển khai dự án.